Bất ngờ ập vào trường gà trong vườn nhà ông Nguyễn Xuân Diệu ở thôn Đông, xã Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi, công an huyện Sơn Tịnh đã bắt giữ nhiều đối tượng đánh bạc.
Khi phát hiện lực lượng công an, hàng chục người đã bỏ chạy, các trinh sát đã bắt giữ 5 người cùng nhiều tăng vật gồm tiền và các phương tiện tổ chức cá độ đá gà.
Qua kiểm tra sổ ghi cá cược trên 100 triệu đồng, được biết Nguyễn Xuân Diệu là chủ nhà và đứng ra tổ chức cá độ đá gà trên.
2 tháng mật phục điều tra, một tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang ba đối tượng có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Tại tiểu khu 1174 thuộc rừng nguyên sinh do Ủy ban Nhân dân xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện có 7 điểm tập kết gỗ với hơn 140 hộp gỗ được xẻ vuông vắn, chiều dài trên 3 mét, đường kính từ 30 đến 40 cm, tổng khối lượng trên 75 mét khối.
Số gỗ bị khai thác chủ yếu là gỗ rổi, bạch tùng, thông và gỗ xoan.
Bên cạnh đó, tổ công tác còn phát hiện hai lán trại, hai xe máy cày và nhiều dụng cụ để các đối tượng dùng để khai thác gỗ trái phép.